Đối tượng này đã dùng sổ đỏ giả để lừa đảo. Theo cáo trạng, do thiếu tiền tiêu xài và trả nợ, Nguyễn Thị Huyền đã liên lạc và thỏa thuận với một người không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Và được cung cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu đất giả đứng tên Nguyễn Thị Huyền.
Huyền đã dùng giấy tờ giả này để lừa đảo và chiếm đoạt 675 triệu đồng của ông Trần Văn Hồng ở phường 4 thành phố Đà Lạt.
Tại phiên tòa, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên án bị cáo Nguyễn Thị Huyền 12 năm tù giam.
Và buộc phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho bị hại.
Gần đây, nhiều khách hàng của VPBank nhận được một email cảnh báo bảo mật từ ngân hàng này.
Và một trang web yêu cầu khai báo thông tin.
Tuy nhiên, họ thấy hoài nghi vì email có nhiều lỗi chính tả, dấu chấm phẩy đặt không đúng chỗ.
Viết hoa không theo quy tắc và câu chữ thì không rõ nghĩa.
Và ngay sau khi nhận được thắc mắc của khách hàng thì VPBank đã khẳng định đây là thư điện tử giả danh.
Nhằm mục đích gợi ý khách hàng cung cấp thông tin thẻ theo một đường dẫn được cung cấp sẵn.
Và sự việc này không ảnh hưởng tới hoạt động của VPBank cũng như các giao dịch của khách hàng.
Hiện ngân hàng VPBank chưa nhận được khiếu nại nào từ phía khách hàng.
Về các ảnh hưởng có liên quan tới thư điện tử giả danh nói trên.
Và VPBank khuyến cáo khách hàng nâng cao ý thức bảo vệ thẻ tín dụng và tài khoản ngân hàng.
Không cung cấp thông tin đăng nhập, thông tin tài khoản, mã OTP cho bất kỳ ai.
Kể cả nhân viên khách hàng, không đăng nhập vào những website lạ hoặc nghi ngờ là website lạ. Chuyển sang.
Thông tin tiêu dùng. Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc công ty Uber khởi kiện Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Về quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế và truy thu hơn 66,68 tỷ đồng.
Nhiều ý kiến lo ngại dù có thắng kiện Uber thì cơ quan thuế cũng khó đòi được tiền từ.
đại diện cục thuế tp hcm thừa nhận đang lúng túng trong quản lý thu thuế với uber

Thừa nhận đang lúng túng trong quản lý thu thuế với Uber.
Công ty này đã bán lại toàn bộ hoạt động kinh doanh cho Grab và rời Việt Nam.
Sau khi thương vụ này diễn ra, Cục Thuế tp hcm đã có văn bản gửi nhiều ngân hàng.
Đề nghị khấu trừ toàn bộ số tiền chuyển vào tài khoản của Uber mở tại các ngân hàng để cưỡng chế thuế.
Tuy nhiên, phía Uber không mở tài khoản tại ngân hàng Việt Nam.
Nên cơ quan này chưa thể áp dụng biện pháp cưỡng chế trích tiền từ tài khoản theo quy định.
Hà Nội sẽ mở thêm 13 tuyến xe buýt mới.
Thông tin trên được đưa ra tại cuộc họp sơ kết.
Sáu tháng đầu năm của Tổng Công ty Vận tải Hà Nội.
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ đẩy nhanh việc thử nghiệm hệ thống vé xe buýt điện tử.
Trên tuyến buýt nhanh BRT 01 Kim Mã Yên Nghĩa.
Và phần đấu triển khai trên toàn mạng lưới xe buýt trong năm nay.
Ngoài ra, Transerco sẽ phối hợp với cơ quan quản lý thực hiện tối ưu hóa.
Điều chỉnh luồng tuyến, tần suất, sức chứa phương tiện để khớp nối với.
Và phù hợp với lộ trình phát triển xe buýt đến năm 2020.
Theo thông tin điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Giá các mặt hàng xăng được giữ nguyên, mặt hàng dầu sẽ giảm từ 15 giờ chiều nay ngày 23 tháng 7.
Sau điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 vẫn giữ ở mức 19.610 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 21.170 đồng.
Trong khi đó, các mặt hàng dầu giảm từ
từ mười chín đồng đến hai trăm mười ba đồng một lít tùy mặt hàng
Mỗi lít dầu hỏa ở mức tối đa 16.171 đồng một lít, dầu diesel là 17.287 đồng.
Riêng dầu ma rút giữ ổn định giá bán là 14.900 đồng.
Việc điều chỉnh được nhà điều hành đưa ra trên cơ sở bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới 15 ngày qua.
Với xăng RON 92 là 80,248 đô la Mỹ một thùng, RON 95 là 82,109 đô la Mỹ một thùng. Thưa quý vị và các bạn, hơn 2.400 mẫu dược liệu được kiểm nghiệm thì có tới 266 mẫu không đạt chất lượng. Con số
Này đã được Viện Kiểm nghiệm Thuốc Trung ương đưa ra cách đây không lâu. Và hiện nay nhiều vị thuốc đông y còn bị trộn tạp chất vào nhuộm màu, thậm chí là còn có loại giả mạo những loại dược liệu quý, tạo mùi vị, hình dạng tương tự nhau. Trong các loại dược
Thỏ ti tử là hạt của cây tơ hồng có tác dụng bổ thận tráng dương.
Đây là loại dược liệu quý có số lượng hiếm không hề dễ mua.
Tuy nhiên thì không khó có thể mua được thỏ ti tử và các loại dược liệu khác với nhiều mức giá khác nhau.
Tại phố Thuốc Bắc Lãn Ông, thành phố Hà Nội.
Để tìm hiểu thị trường cũng như chất lượng của loại dược liệu này.
Phóng viên của bản tin kinh tế và tiêu dùng đã có buổi thực tế các cửa hàng trên phố thuốc Bắc này.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Phố Lãn Ông, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nơi đây được mệnh danh là phố thuốc Bắc lớn nhất cả nước.
Hàng trăm cửa hàng buôn bán dược liệu và các nhà thuốc chẩn trị đông y.
Bất cứ cửa hàng dược liệu nào cũng bán thỏ ti tử.
sau một hồi trao đổi như tạo được lòng tin

Bà chủ cửa hàng này giới thiệu mua một số loại thỏ ti tử khác với mức giá chỉ bằng 1/3 so với mức giá ban đầu.
Khi muốn mua một số vị thuốc khác, không chỉ có loại thỏ ti tử.
Bà chủ cửa hàng cũng giới thiệu rất nhiều chủng loại và giá cả chênh nhau từ 3 đến 5 lần.
Hạt ý dĩ là một trong số đó.
Nhưng mà nhìn như là nhựa thế. Cái hạt nó thế. Bao tiền cân chị? Cái này 100.000 một cân, còn cái này thì 50. Này như kiểu mốc rồi ấy thế cô. Không phải mốc mà kiểu nó thế đấy. Không mà gái đẻ không ăn cái này. À, được không cái này. Cái này thì để người ta bốc thuốc thôi.
Và ngay sau khi thu mua được một số dược liệu tại cửa hàng bất kỳ trên phố Thuốc Bắc Lãn Ông.
Phóng viên đã mang toàn bộ số thuốc nói trên đến Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam.
Để tiến hành kiểm nghiệm và quá trình kiểm tra như thế nào?
Chất lượng của số dược liệu này ra sao?
Kết quả sẽ được giảng viên Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam cho quý vị và các bạn biết ngay sau đây.
Thứ nhất là cái ý dĩ.
Mà hiện nay.
Mà mua với giá 50.000 một cân ấy.
Thì là cái ý dĩ này thì thật sự ra không phải là ý dĩ mà là hạt bo bo.
Hạt bo bo này thì thật sự trong nhiều năm nay Bộ Y tế đã khuyến cáo là không được dùng để làm thuốc.
Thay cho ý dĩ, hạt bo bo này thì không thể thay cho ý dĩ được.
Với cái thỏ tý tử mà có giá có.
180.000 thì tôi nghĩ là.
Hiện nay trên thị trường, kể cả giá nhập khẩu về cũng không có cái giá đấy.
Bởi vì giá nhập khẩu về mà chính ngạch về thì nó vào tầm khoảng 300 đến 400 hoặc có thậm chí có loại nó phải đến.
Còn hiện nay với cái giá 180.000 một cân như thế này thì bằng mắt nhìn thường ấy, thì cái việc mà đánh giá nó rất là khó.
Thì chúng ta có thể là thả vào cái cốc nước nóng để xem là cái thỏ ti này nó có.
Lộ ra cái phôi có cái hạt mầm ở bên trong không.
Thì nếu mà nó lộ ra được thì nó có.
Vừa rồi thì kiểm tra thì thỉnh thoảng nó có một vài cái lớp cái hạt mầm nó lộ ra thôi.
Thì khả năng tôi nghĩ là cái này nó sẽ bị trộn với một cái chất liệu khác hoặc là một cái hạt của một cái loài khác lên.
Thì cái này là khả năng là bị trộn là nhiều.
Thu gom các sản phẩm trôi nổi.
Nguyên liệu chế biến thành phẩm không rõ nguồn gốc.
Cơ sở kinh doanh không được cấp phép hoạt động.
Đó là hàng loạt các vi phạm diễn ra phổ biến của thị trường thuốc đông y, đông dược hiện nay.
Liên tiếp các vụ bắt giữ các vụ sản xuất kinh doanh thuốc đông y trong thời gian qua trên nhiều địa phương.
Đã cho thấy tình hình buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, đặc biệt ở nhóm hàng này đang diễn ra hết sức phức tạp.
Hàng trăm nghìn viên thuốc đông dược quảng cáo trị hiệu quả bệnh tiểu đường.
Và các bệnh đau nhức khớp của một cơ sở kinh doanh không có chứng chỉ hành nghề.
Không có giấy phép hoạt động tại huyện Thới Lai, được lực lượng chức năng thành phố Cần Thơ bắt giữ.
Còn tại Đồng Tháp, sau khi kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Gia Lợi sản xuất thuốc đông y trái phép.
Lực lượng chức năng thu giữ gần 4.000 hộp đông dược chưa thành phẩm và thành phẩm.
Cùng hơn 1.500 lít nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ dùng để sản xuất thuốc đông y.
Tương tự, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã tiến hành tạm giữ hơn 10.000 sản phẩm thuốc đông y nhãn hiệu Ngọc Anh.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Ngọc Anh với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Sau khi chế biến sản xuất thuốc tại một tỉnh khác ngoài địa bàn Hà Nội.
Cùng với việc tiến hành thu mua một số sản phẩm trôi nổi, công ty này đem về dán mác, đưa ra thị trường tiêu thụ.
Vâng, muôn hình vạn trạng các loại dược liệu đông y, đông dược được bày bán trên thị trường hiện nay.
Và người tiêu dùng như là đang bị rơi vào ma trận, không phân biệt được đâu là hàng thật, đâu là hàng giả.
Bởi các loại mặt hàng này đang bị chủ các cơ sở kinh doanh phủ phép biến cùng một loại dược liệu cho ra nhiều loại có chất lượng khác nhau.
Và do nhu cầu thị trường lớn, nguồn lợi đem lại không phải là nhỏ.
Các cơ sở kinh doanh mặc sức bán các loại thuốc không rõ nguồn gốc, ngang nhiên hoạt động.
Thực trạng này không phải là mới, tuy nhiên công tác quản lý kiểm soát còn có nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, hầu như thị trường thuốc đông y đông dược hiện nay đang bị thả nổi.
Nói về cái dược liệu kém phẩm chất, dược liệu giả, thuốc giả thì ở thời nào cũng có.
Khi mà đi kiểm tra các dược liệu ở các cơ sở khám chữa bệnh hay là trên thị trường.
Thì chúng ta không phải là dược liệu nào chúng ta cũng lấy đi kiểm định.
Trong trường hợp đó nghi những cái vấn đề thuốc giả, dược liệu giả thì mới lấy đi kiểm nghiệm.
Thế còn chúng ta cũng không thể lấy tất.
Bởi vì một là về vấn đề.
Kinh phí, cái thứ hai vấn đề về hóa chất, rồi vấn đề cơ sở kiểm định.
Mà phát hiện ra những tình hình mà những dược liệu mà kém phẩm chất, những dược liệu giả.
Thì bao giờ chúng tôi cũng có những cái tăng cường kiểm tra.
Thế khi mà tăng cường kiểm tra rồi thì có thể họ lại đi tìm những cái vị khác.
Cái việc đấy nó không.
Vì do mục đích của họ là làm sao họ tiêu dùng được, họ bán được lấy tiền.
Vâng, rõ ràng.
Những bất cập trong công tác quản lý đang là một trong những nguyên nhân lớn khiến cho thị trường thuốc đông y hỗn loạn.
Nếu việc kiểm soát chất lượng nguồn gốc dược liệu, nguyên liệu dùng trong đông y bị thả nổi không được kiểm soát.
Thì hệ quả sẽ rất là lớn.
Bên cạnh đó, những cơ sở sản xuất kinh doanh trục lợi bất chính lại đang mặc sức hoành hành.
Còn nguy cơ thiệt hại tài sản đến tính mạng do người tiêu dùng thì vẫn phải gánh chịu.
Thưa quý vị và các bạn, khi nói đến nón lá thì chắc chắn là không ai không biết tới.
Bởi nón lá từ lâu đã là một vật dụng quen thuộc với nhiều người Việt.
Đặc biệt là đối với những người dân ở thôn quê thì hình ảnh những chiếc nón lá thì lại càng trở nên gần gũi hơn.
Tuy nhiên, quá trình làm ra những chiếc nón thì không phải ai có thể biết đến.
Và trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay, chúng tôi muốn đưa quý vị và các bạn.
Đến với làng nghề làm nón nổi tiếng ở thôn Mỹ Lam, xã Phú Mỹ, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để được tận mắt chứng kiến những chiếc nón lá được làm ra như thế nào.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai. Để làm ra một chiếc.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai